Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, rất đông người dân tại tỉnh Nghệ An đã tập trung.
Về các bến xe ga tàu để bắt xe và tàu vào Nam ra Bắc để kịp cho ngày làm việc đầu tiên.
Sau thời gian dài nghỉ Tết Nguyên đán cùng với gia đình.
Các bến xe nhà ga đã tăng chuyến, bảo đảm công tác phục vụ cho người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại các bến xe Bắc Vinh, Ga Vinh.
Rất đông người dân tập trung tại phòng chờ để kịp cho các chuyến tàu, chuyến xe.
Về các thành phố lớn như Hà Nội, Bắc Ninh, Đà Nẵng, Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh.
Trung bình mỗi ngày, ga Vinh đón tiếp từ 4.000 đến 5.000 lượt khách, so với ngày bình thường là 1.000 lượt.
Trong đó, đỉnh điểm nhất là các ngày mùng 9, mùng 10 và 11 tháng 12.
Tức ngày mùng 5, mùng 6 và mùng 7 Tết, lượng khách ra vào ga trên 5 lượt.
tại bến xe bắc vinh tỉnh nghệ an lượng hành khách đổ dồn về đây cũng rất đông
nhiều nhà xe chính tuyến đã hết vé trung bình những ngày sau tết bến xe bắc vinh xuất bến từ ba trăm linh đến bốn trăm linh lượt
so với ngày thường là hai trăm năm mươi đến ba trăm linh lượt
Tại bến xe Bắc Vinh, tỉnh Nghệ An, lượng hành khách đổ dồn về đây cũng rất đông.